Bộ Công Thương vừa đề nghị các tỉnh, các doanh nghiệp tuân thủ hướng dẫn của Bộ Công Thương.
Và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn để đẩy nhanh hoạt động xuất khẩu hàng hóa sang hình thức chính ngạch.
Bộ Công Thương cho biết, mặc dù thời gian thông quan hàng hóa.
Nhưng trong bối cảnh cả Việt Nam và Trung Quốc vẫn phải tiếp tục bảo đảm các yêu cầu nghiêm ngặt.
Của công tác phòng chống dịch COVID-19. Bộ Công Thương tiếp tục khuyến nghị các tỉnh.
Các doanh nghiệp hạn chế đưa hàng lên các cửa khẩu thuộc địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
để xuất khẩu theo hình thức trao đổi cư dân tại các cặp chợ trong giai đoạn hiện nay.
Trước đó tối ngày 17 tháng 4, phía Trung Quốc thông báo sẽ chỉ đạo lực lượng hải quan và chính quyền địa phương.
Cụ thể, thời gian làm thủ tục thông quan đối với hình thức trao đổi cư dân biên giới sẽ khôi phục lại như trước đó.
Buổi sáng bắt đầu từ 8 giờ đến 11 giờ, buổi chiều từ 12 giờ đến 16 giờ theo giờ Việt Nam.
Hoạt động thông quan tại khu vực trên vào ngày nghỉ cuối tuần cũng được nối lại.